Trong thời gian Quốc hội tiến hành bỏ phiếu tín nhiệm đối với các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Thì Trung ương Đảng cũng đã ban hành quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng.
Một số ý kiến cho rằng việc bỏ phiếu tín nhiệm sẽ có tác dụng nhất định đối với việc nêu gương của đội ngũ cán bộ.
Nhất là những người đứng đầu. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trên thực tế thì các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn chủ yếu là những cán bộ cấp cao.
Đang nắm giữ những trọng trách trong bộ máy nhà nước.
Đồng thời là những người đứng đầu cấp ủy ở các địa phương, cơ quan, đơn vị, bộ ngành.
Vì thế việc bỏ phiếu tín nhiệm vừa là dịp để họ biết uy tín của mình ở mức độ nào.
Vừa là dịp để tự soi, tự sửa, để khắc phục.
Hạn chế, phát huy ưu điểm bản thân.
Rõ ràng rằng đây là cái việc làm cần thiết.
Và qua đó để đánh giá được đội ngũ cán bộ, lãnh đạo.
Là cán bộ chủ chốt của nhà nước ta.
Và đương nhiên là cũng là của Đảng nữa.
Để nhìn nhận một cách nó thấu đáo.
Đánh giá cái được và cái chưa được.
Thông qua cái lá phiếu của các đại biểu Quốc hội.
Và đối với đội ngũ cán bộ đó.
Thì cũng là một cái cơ hội để mỗi người tự đánh giá mình cái được, cái chưa được.
Rồi tiếp tục phải phấn đấu hơn nữa.
Đó là một sự nhắc nhở của các bộ trưởng.
Phải làm tốt hơn nữa.
Nhất là những người mà bỏ phiếu tín nhiệm cao, không cao lắm.
Cố gắng những người là cao phiếu rồi nhưng mà đừng có để sai sót nữa.
Thì để nhắc người ta đừng chủ quan, đừng có thỏa mãn.
Đừng có tự tự tự tự có tự đắc là không được.
Mặt khác, việc bỏ phiếu tín nhiệm không chỉ giúp nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả hoạt động giám sát của Quốc hội.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của bộ máy nhà nước.
Mà còn là dịp để những người làm công tác cán bộ của Đảng nhìn nhận rõ hơn năng lực.
Uy tín đội ngũ cán bộ cấp chiến lược để có những dự tính về sau.
Chúng ta vừa triển khai nêu gương của cán bộ cấp cao.
Thì đây cũng là một cái vấn đề chúng ta triển khai thực hiện việc làm có ý nghĩa.
Và qua đó cũng có thể giúp cho việc đánh giá.
Cán bộ tốt hơn.
Và nhất là chúng ta đang chuẩn bị cho nhân sự của đại hội nhiệm kỳ thứ 13.
Điểm đáng chú ý là trong quy định trách nhiệm nêu gương mà Trung ương vừa ban hành có nêu rõ.
Dũng cảm nhận khuyết điểm và trách nhiệm.
Chủ động xin từ chức khi thấy mình không còn đủ điều kiện, năng lực, uy tín để thực hiện nhiệm vụ.
Việc bỏ phiếu tín nhiệm là một cách để giúp các cán bộ nhận biết mình còn đủ điều kiện.
Để tiếp tục công tác nữa hay không.
Để có những quyết định chính xác, kịp thời.
Mặt khác, việc đánh giá cán bộ cần có thêm sự đánh giá từ thủ trưởng nơi công tác.
Và của người dân nơi cư trú.
Cái bỏ phiếu lần này nếu mà tôi ở góc độ làm tổ chức thì tôi nhìn.
Thì tôi thấy là nó có một cái giá trị cho chúng tôi.
Nó là một cái rất có ý nghĩa để có một tư liệu tham khảo.
Tức là tôi nói là ví dụ bây giờ tôi muốn đánh giá một đồng chí nào đó.
Còn qua ý kiến của địa phương, qua ý kiến của nơi cư trú.
Qua ý kiến của cán bộ, của nhân viên.
Các ý kiến cũng thống nhất cho rằng việc lấy phiếu tín nhiệm.
Cần được tổ chức rộng rãi sang các ngành, các lĩnh vực khác.
Để đội ngũ cán bộ đảng viên có ý thức rèn luyện.
Phấn đấu, nêu gương tốt để tăng uy tín.
Đối với các cấp, các ngành, các lĩnh vực, theo tôi là cũng vẫn cái cách làm tương tự như vậy.
Nhưng đối tượng có thể khác nhau.
Nhưng chúng ta tổ chức làm thì tôi tin là.
Nó sẽ góp phần làm cho cán bộ nghiêm khắc với mình hơn.
Tu dưỡng rèn luyện mình hơn.
Và cái sự đánh giá của quần chúng, của nhân dân.
Nó sẽ tốt rất nhiều cho mình.
Và như vậy những cái tệ nạn về tham ô.
Rồi những cái tệ nạn xấu khác đó.
Thì có cái điều kiện khắc phục nhiều hơn.
Tôi muốn là lấy cái kinh nghiệm này và nhân rộng lên kể cả trong Đảng.
trong đảng bây giờ bán cho thành phần trung ương cũng bỏ phiếu tín nhiệm
Bộ Chính trị. Bộ Chính trị.
Cho nên tôi cho là cái bỏ phiếu tín nhiệm đấy là một cái kênh.
Với cái phản ảnh được cái ý kiến của tập thể.
Một ý kiến của đại đại đa số trong cộng đồng.
Trong một tổ chức chính trị.
Cũng như công đoàn bây giờ phải đánh giá lại.
Phụ nữ phải đánh giá lại, mặt trận phải đánh giá lại.
Các ban đảng phải đánh giá lại.